Ngày 20 tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã bị can Trần Khắc Hùng.
Sinh năm 1972, quê tại Nghệ An, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Viện trưởng Viện Đào tạo Liên tục Đại học Đông Đô với tội danh giả mạo trong công tác.
Theo cơ cấu tổ chức của trường, ông Hùng là tiến sĩ, chủ tịch hội đồng quản trị.
Nhiệm kỳ 2017-2022. Trước khi bỏ trốn, Hùng bị khởi tố về tội giả mạo trong công tác.
Quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự. Cùng tội danh này, cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố 4 bị can.
Do liên quan tới tiêu cực trong việc cấp văn bằng hai cho nhiều học viên.
Về nguồn gốc phôi bằng, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định chỉ cung ứng phôi văn bằng cho trường.
Còn việc in thông tin văn bằng rồi cấp phát là trách nhiệm của nhà trường.
Vụ án liên quan đến những sai phạm tại Đại học Đông Đô hiện đang được Bộ Công an điều tra mở rộng.